Hai năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên cho bị cáo Đặng Quốc Việt, sinh năm 1990.
Trú tại phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, do không có tiền tiêu xài nên Việt đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản đem bán.
Vào khoảng 22 h ngày 18 tháng 4 năm 2022, Việt điều khiển vỏ máy đã lấy trộm trước đó của người khác.
Chạy đến khu vực bãi xếp nhỏ khu phố 2 phường An Thới, thành phố Phú Quốc tìm tàu cao tốc chở khách để lấy trộm.
Đến khoảng giờ 40 phút ngày 19 tháng 4 năm 2022, Việt phát hiện một chiếc cano có gắn một máy xăng hiệu Yamaha.
Của bà Lê Bích Thủy có giá trị trên 800 triệu đồng đang neo đậu không người trông giữ.
Nên đã lén lút dùng vỏ máy kéo trộm về bãi trường, đậu gần chiếc cano khác mà Việt đã lấy trộm của người dân trước đó để cất giấu.
Sáng hôm sau, Việt lấy nước sơn để sơn lại thì bị công an phát hiện bắt giữ cùng tang vật. Việt khai nhận ngoài vụ.
Trong đó Việt đã bán được một vỏ máy và một máy xăng được 3,4 triệu đồng.
Theo kết quả giám định, tổng thiệt hại tài sản do Việt gây ra cho 5 người bị hại là trên 1 tỷ đồng.